Ubnd tp Hcm vừa giao cho các quận huyện và sở ngành khẩn trương tập trung nguồn lực.
Thực hiện các giải pháp đồng bộ để giải quyết dứt điểm tình trạng lấn chiếm hệ thống thoát nước.
Kênh rạch và chấp thuận chọn 5 tuyến kênh rạch để giải quyết việc lấn chiếm hệ thống thoát nước.
Kênh rạch và tình trạng xả rác.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm giao cho Sở Xây dựng, Sở Tài nguyên Môi trường chịu trách nhiệm theo dõi tiến độ.
Đôn đốc và phối hợp với Ủy ban Nhân dân các quận huyện, các sở ngành có liên quan.
Tăng cường tuần tra để xử lý, ngăn chặn, giải quyết kịp thời, không để phát sinh mới các trường hợp lấn chiếm.
Xâm hại đến hệ thống thoát nước, kênh rạch và có giải pháp để hạn chế đến mức thấp nhất tình trạng xả rác xuống kênh rạch.
Đồng thời chọn 5 tuyến kênh rạch để giải quyết việc lấn chiếm hệ thống thoát nước kênh rạch và tình trạng xả rác.
Gồm kênh Hy Vọng quận Tân Bình, rạch Xuyên Tâm của quận Bình Thạnh, Gò Vấp, rạch Nhảy Ruột Ngựa quận 8.
Rạch Bào Trâu các quận 6 Tân Phú và rạch Bình Thái quận Thủ Đức.
Đây là những tuyến rạch có chức năng tiêu thoát nước chính cho khu vực, hiện có khu dân cư sinh sống nhưng có tình trạng xả rác và ô nhiễm môi trường.